Thưa quý vị, trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép và đưa nhận hối lộ, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án đối với 17 bị cáo.
Bốn bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ là Lê Minh Quốc Cường, cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, bị tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù.
năm bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức tổ chức cho người khác ở lại việt nam trai phép và đưa nhận hối lộ tòa án nhân dân tỉnh bình dương đã tuyên phạt hai năm sau tháng tù

Bị cáo bị truy tố về các tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ và tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, bị tuyên phạt từ 1 năm đến 12 năm tù giam. Trong đó Nguyễn Khánh Vân bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo vì đang nuôi con nhỏ.